Nhân dịp hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2017 diễn ra tại Đà Nẵng.
Báo chí khu vực và thế giới đã có nhiều bài viết về sự kiện này.
Trong đó tập trung giới thiệu phân tích sâu về APEC cũng như chính sách đối ngoại, vai trò và vị thế của Việt Nam.
Với tư cách là chủ nhà của hội nghị cấp cao APEC lần này.
Với tiêu đề Việt Nam, chủ nhà của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Nhật báo Tia Sáng Campuchia, nhật báo tiếng Khmer có số lượng bản phát hành lớn nhất tại Campuchia.
Có bài viết về những mục tiêu và thành tiệu mà APEC đã đạt được trong 27 năm qua.
Phân tích và đánh giá về Việt Nam, bài báo nhận định rằng.
Cùng với việc chuẩn bị và đảm nhiệm trọng trách trong khuôn khổ ASEAN.
Liên Hợp Quốc và Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Năm APEC 2017 sẽ là một bằng chứng sinh động cho quá trình nâng tầm ngoại giao đa phương.
Và hội nhập quốc tế sâu rộng của Việt Nam.
Trong khi đó, nhật báo Campuchia mới.
Cũng có bài viết về APEC 2017, tầm nhìn và vị thế mới của Việt Nam.
Bài viết nhận định sự ủng hộ và tham gia tích cực của các nền kinh tế APEC.
Các tổ chức khu vực và quốc tế đối với năm APEC 2017 sẽ là đòn bẩy để giúp Việt Nam phát huy được sức mạnh mềm.
Thể hiện vai trò năng động, dẫn dắt và trách nhiệm của nước thành viên diễn đàn hợp tác kinh tế quan trọng.
Hàng đầu ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tờ Japan Times đăng bài viết APEC Việt Nam 2017 tiếp nối chặng đường 30 năm đổi mới.
Của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, nêu bật những thành tiệu sau 30 năm đổi mới.
Cũng như vai trò của nước chủ nhà trong việc bảo đảm thành công của tuần lễ APEC.
Tờ báo Bangkok Post, tờ báo tiếng Anh lớn nhất của Thái Lan.
Cũng có bài bình luận về vai trò của Việt Nam với tư cách là nước chủ nhà.
Phân tích sâu về cơ hội tìm kiếm sự hợp tác và cam kết của 11 nước thành viên TPP bên lề hội nghị APEC hai nghìn mười.
Báo chí Argentina cũng có một loạt bài viết về APEC lần này.
Trong đó có bài viết với tiêu đề.
Việt Nam và trật tự kinh tế mới tại châu Á Thái Bình Dương.
Chuyên trang thế giới của trang mạng Acer Kendo Naciones nhận định.
Sự kiện APEC lần này vừa là cơ hội, cũng vừa là thách thức đối với nền kinh tế của nước chủ nhà.
Trong quá trình xúc tiến mở cửa thương mại để có thể đáp ứng được những quy định.
Về môi trường, thị trường lao động, bản quyền và thương mại.